Với nhiều cơn bão đổ bộ gây mưa lớn, sạt lở đất, ảnh hưởng nghiêm trọng đến đời sống của người dân.
Với đồi núi có độ dốc lớn nên nhiều địa phương tại tỉnh Hòa Bình nằm trong vùng có nguy cơ sạt lở cao, cần phải di rời.
Và đến nay các chương trình di dân tái định cư tại các điểm có nguy cơ sạt lở cao đã được gấp rút thực hiện.
Để bà con nhanh chóng ổn định cuộc sống, chuẩn bị cho Tết Nguyên đán Mậu Tuất.
Lũ lớn xảy ra vào giữa tháng 10 năm 2017 tại tỉnh Hòa Bình đã khiến 42 người thiệt mạng.
Hàng trăm hộ dân ở các huyện Đà Bắc, huyện Tân Lạc, huyện Kim Bôi và thành phố Hòa Bình mất nhà cửa.
Hàng nghìn hộ phải di rời khẩn cấp do lũ cuốn và sạt lở đất.
Việc tái định cư, sớm ổn định đời sống của nhân dân vùng bị thiên tai đang là yêu cầu bức thiết cần được ưu tiên lên hàng đầu.
Đặc biệt, tại xóm Khanh, xã Phú Cường, huyện Tân Lạc, tỉnh Hòa Bình, đợt mưa lớn.
Từ mùng 10 đến 12 tháng 10 năm 2017 đã khiến 18 người chết, hầu hết các hộ dân trong xóm bị mất nhà cửa, phải di rời đi nơi khác.
Sau hơn 3 tháng khi cơn lũ qua đi, với sự quan tâm chỉ đạo quyết liệt của các cấp chính quyền từ tỉnh đến cơ sở.
Đã giúp cho các hộ dân trong xóm dần ổn định cuộc sống.
Những ngôi nhà tái định cư đang hoàn thiện những bước cuối cùng để đón Tết Nguyên đán Mậu Tuất 2019.
Vào cái dịp Tết âm lịch bằng mọi cách để làm sao người dân có được những cái địa điểm ở trong chòm xóm.
Ở trong những khu vực họ mạc gia đình để trước hết để cho người dân yên tâm.
Không chỉ đảm bảo đời sống mà được cái trọn vẹn hưởng cái Tết vui.
Cái thứ hai nữa là đẩy nhanh hơn các cái tiến độ, các cái công việc để làm sao ra riêng.
Để tập trung hoàn thiện nốt những cái nhà cửa của những người dân mà.
Chưa bố trí xong cái nơi ở.
Chỉ đạo cũng như là hỗ trợ bà con nhân dân khắc phục để đảm bảo đời sống ổn định về mặt tinh thần.
Sau đó là hỗ trợ vật chất để giúp đỡ bà con nhân dân là xây dựng nhà ổn định.
Đảm bảo là phấn đấu từ đây đến Tết là có nhà ở mới, là ăn Tết cùng với bà con nhân dân.
Trong căn nhà nhỏ, nơi cách điểm sạt lở khoảng gần 500 mét.
Bố mẹ, vợ và các con của cố trưởng xóm Khanh.
Bùi Văn Hức vẫn chưa thể bình tâm lại sau trận sạt lở lịch sử vào rạng sáng ngày 12 tháng 10 năm 2000.
Trong gần 20 năm làm lãnh đạo cơ sở, anh Hức là người lãnh đạo luôn quan tâm đến đời sống của người dân.
Luôn nhiệt tình thực hiện các công việc của làng xóm.
Trước hôm xảy ra tai nạn, do thấy nhiều ngày mưa to, sợ sẽ xảy ra tai nạn.
Anh Hức đã vận động dân sơ tán và trực lũ cùng bà con.
Sau khi anh ấy đi đến giờ mẹ con tôi vẫn bàng hoàng, không nghĩ là anh ấy đã mất, đau xót lắm.
Từ hôm xảy ra chuyện đến nay, bà con trong xóm và cán bộ luôn đến động viên.
Hỏi thăm hỗ trợ gia đình nhiều nên gia đình cũng nguôi ngoai được phần nào.
Giờ gia đình cũng dần ổn định lại được cuộc sống.
Vì anh, tôi và các con sẽ cố gắng sống và học tập thật tốt.
Cũng cố gắng làm cái Tết cho ông bà và gia đình được như hàng xóm.
Với sự động viên quan tâm.
Và giúp đỡ của các cấp chính quyền.
Chị Đinh Thị Lân và các con cũng đã dần ổn định cuộc sống, phát triển sản xuất.
Gia đình rất là buồn đau, gia đình khác cũng vậy.
Nhưng gia đình tôi cũng như các gia đình khác chuẩn bị một cái Tết tươm tất cho các cháu.
Còn đây là ngôi nhà mới của anh Bùi Văn Mai.
Trận sạt lở đất đã khiến người vợ thân yêu.
Và người con trai thứ, con dâu đang mang bầu.
4 tháng, đã ra đi mãi mãi khi anh đang công tác tại Hà Nội.
Trở về khi mất người thân, mất nhà cửa.
Nhưng với sự quan tâm giúp đỡ của anh em họ hàng và chính quyền địa phương.
Ngôi nhà mới đã được xây dựng tại xóm Trao, xã Phú Cường, huyện Tân Lạc, tỉnh Hòa Bình.
Sau khi cái vụ sạt lở đất xảy ra thì hoàn cảnh của mình đã khó khăn ra sao và.
Mọi người đã giúp đỡ mình có cái căn nhà như ngày hôm nay là như thế nào ạ?
Thì là cũng mọi người ở xã với lại nhà nước cũng quan tâm đến gia đình chúng tôi là.
Phải nói là cảm ơn rồi.
Làm được cái căn nhà thì bố con gia đình chúng tôi thì có cái căn nhà mà ở ăn Tết thì cảm ơn ạ.
Gia đình chúng tôi là cũng xảy ra cái sự vất vả đấy từ hôm đấy thì anh em họ hàng.
Đặc biệt là nhà nước quan tâm.
Đến từ đấy là làm cái nhà cho căn nhà cho gia đình.
Chí cũng rất là cảm ơn rồi.
Cái sự vất vả là thì xong tiến tới thì mong là nhà nước giúp đỡ cùng gia đình chúng tôi là.
Số tiền hỗ trợ mà nhà nước quan tâm đến gia đình chúng tôi là cũng làm thì cũng không rộng mấy.
Là 73 mét vuông ạ. Vâng, thì có chưa.
Tính đến bếp với lại các nhà vệ sinh các kiểu thì cũng làm rồi.
Có làm rồi nhưng mà khoảng độ mấy tuần nữa là xong.
Mình đã có nhà, căn nhà cũng đã được gần như là hoàn thiện để có thể hai cha con mình có thể đón một cái Tết Nguyên đán Mậu Tuất 2000.
Vậy thì cái công tác chuẩn bị cho ngày Tết của gia đình mình là như thế nào ạ?
Không Tết chuẩn bị cái đón Tết này thì gia đình cũng chẳng chuẩn bị được cái gì.
Thì phải nói là cũng ở trên này là cũng làm một con lợn nhỏ nhỏ thì là thắp hương cho những người đã mất.
Một hai nữa thì bố con cũng xung quanh anh em họ hàng về thì động viên bố con ạ.
Năm mới cũng đã tới, những điều xảy ra thì nó cũng đã qua và chúng ta luôn hướng về tương lai.
Vậy thì anh có lời nhắn gửi gì đối với những người mà cùng hoàn cảnh với mình không ạ?
Dạ có, gia đình chúng tôi rất là cảm ơn.
Trước thì cũng gia đình bị hại rồi thì cái gì cũng mất hết.
Nhà nước và anh em họ hàng thì cũng thương, thì chia sẻ cho gia đình chúng tôi là cũng rất là cảm ơn.
Bây giờ thì năm đã hết rồi, đến Tết sắp đến đón xuân mới rồi thì cũng mong gửi cho những người đã bị hại như tôi bây giờ thì cũng chia sẻ nỗi buồn.
Thì sang năm mới thì cũng tiến tới để ăn phát huy thêm làm lên ạ.
Đi cái sự đau buồn đã qua rồi thì cũng phải cố nén mà dìu dắt nhau đi trong cái hoàn cảnh khổ thì cùng vươn lên nữa.
Vượt lên những khó khăn, cuộc sống của gia đình anh Mai đang dần ổn định, ngôi nhà đã và đang dần hoàn thiện.
Một cuộc sống ấm no đang đến gần.
Nhằm kiểm tra tình hình tái định cư.
Và động viên các hộ gia đình chịu ảnh hưởng và mất mát sau mưa lũ.
Những ngày cuối tháng 1 vừa qua, Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã có buổi đi thăm và tặng quà các hộ gia đình chịu ảnh hưởng bởi thiên tai ở Hòa Bình.
Đến nay, tỉnh Hòa Bình có 12 khu tái định cư cho nhân dân phải di rời nhà cửa sau mưa lũ.
Hiện tại đã có 4 khu tái định cư đã ổn định cuộc sống cho người dân.
Còn lại, các địa phương đang di rời nhân dân đến nơi ở mới trước Tết Nguyên đán.
Cả hệ thống chính trị chúng ta vừa qua đã vào cuộc rất là tích cực rồi.
Các thành phần kinh tế toàn xã hội và đặc biệt là người dân vươn lên để tự khắc phục là rất tốt.
Chính vì thế qua cái đợt này để chúng tôi kiểm tra bổ khuyết cùng với các cấp chính quyền.
Cùng với các thành phần kinh tế và toàn xã hội làm sao đôn đốc nhanh hơn những việc chúng ta phải làm.
Để sớm làm sao cho bà con nhân dân chúng ta ổn định được cái đời sống, tổ chức lại cái sản xuất.
Để đưa cái đời sống sớm về.
Trạng thái bình thường.
Cái điểm thứ hai, các cấp chính quyền cũng như người dân, chúng ta phải luôn luôn nâng cao cảnh giác.
Trước cái tình hình các cái dạng hình thiên tai diễn ra ngày một khốc liệt.
Chúng ta là một cái nước mà thường xuyên hứng chịu, nhất là trong cái điều kiện cái tác động biến đổi khí hậu.
Cũng tại buổi kiểm tra, đồng chí đã nhấn mạnh nhiệm vụ trước mắt và khẩn cấp.
Là nhanh chóng có phương án di rời nhân dân đến khu tái định cư.
Tuy là cấp bách nhưng cần chú trọng tới công tác thăm dò.
Tính toán khoa học, đảm bảo an toàn tính mạng và tài sản của nhân dân.
Song song với đó là nhiệm vụ ổn định đời sống của người dân.
Nhất là hỗ trợ người dân trong chăn nuôi, trồng trọt, huy động các lực lượng giúp đỡ người dân khi di rời.
Chuẩn bị thật tốt các phương án di rời người dân ra khỏi vùng có nguy cơ sạt lở đất.
Để người dân yên tâm lao động sản xuất, ổn định đời sống.
Nhân dịp này, đoàn công tác đã tặng 200 suất quà, mỗi suất trị giá 1 triệu đồng.
Do Công đoàn Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn và Trung ương Hội Chữ thập đỏ Việt Nam quyên góp, ủng hộ.
Những ngày này, khi không khí đón xuân tràn ngập trên khắp các bản làng ở tỉnh Hòa Bình.
Đồng bào tái định cư nơi đây cũng đang đón một mùa xuân mới.
Với tinh thần phấn khởi và cuộc sống no ấm, đầy đủ hơn.
Cái chuẩn bị cho Tết thì huyện đã có kế hoạch là.
Cùng với các xã trên địa bàn lập cái phương án là khảo sát những hộ gia đình nào có cái khả năng là không đảm bảo Tết.
Thì huyện đã có kế hoạch là hỗ trợ để bà con nhân dân ăn Tết cùng với cộng đồng dân cư.
Đảm bảo có cái Tết, nhà nào cũng có Tết theo đúng cái truyền thống của địa phương.
Hiện tại bây giờ là các hộ đã làm nhà hết, công tác tái định cư là có 6 hộ.
Trực tiếp là bị ảnh hưởng là có đất và hiện tại bây giờ đang làm nhà và đang hoàn thiện.
Tết này là các hộ là sẽ có nhà mới để mà ăn Tết cùng các hộ trong xóm khác.
Những ngày cận Tết Nguyên đán 2018, không khí đón Tết ở gia đình bà Đinh Thị Biên tại xóm Khanh, xã Phú Cường, huyện Tân Lạc, tỉnh Hòa Bình trở nên tấp nập, đông vui hơn hẳn mọi năm.
Bởi nhiều ngày nay, bà con trong bản đã cùng nhau đến đây để giúp gia đình bà xây dựng ngôi nhà mới.
Tại bữa cơm chúc mừng gia đình sắp hoàn thành những hạng mục cuối cùng của ngôi nhà để đón Tết.
Trong nhà, không khí cũng hân hoan hơn cả.
Cả nước cũng giúp đỡ ủng hộ gia đình để làm ngôi nhà mới cùng với tài khoản tiết kiệm, mẹ con về nhà mới vui vẻ lên nhiều rồi.
Đến các bản định cư vào dịp này, có thể nhận thấy không khí vui tươi của một mùa xuân mới đang tràn ngập khắp nơi.
Đối với đồng bào các dân tộc vùng tái định cư ở Hòa Bình, Tết đến xuân về là dịp để họ cùng nhau sum vầy bên gia đình và họ hàng.
Ở đó, họ cùng nhau nghỉ ngơi, ôn lại những thành quả sau một năm lao động vất vả và cùng chúc cho một năm mới tốt lành, mưa thuận gió hòa, mùa màng bội thu hơn năm cũ. Riêng bà con khu vực mà chúng ta vừa qua bị thiệt.
Chúng ta sớm ổn định cuộc sống để tổ chức lại sản xuất. Sang cái năm mới chuẩn bị đón xuân Mậu Tuất, chúng tôi kính chúc bà con chúng ta dồi dào sức khỏe, có thêm nghị lực để chúng ta vươn lên, sẵn sàng cái tinh thần là vừa tổ chức sản xuất.
Làm kinh tế vừa sẵn sàng ứng phó với thiên tai và vì đất nước chúng ta ở cái khu vực bị nhiều thiên tai, để là cố gắng làm sao chúng ta đảm bảo cái cuộc sống phát triển nhưng mà bền vững.
Chúc bà con có nhiều sức khỏe và thành công trong sản xuất và tổ chức đời sống.
Dẫu biết rằng chưa hết những khó khăn, nhưng với sự quan tâm giúp đỡ của chính quyền địa phương, sự đùm bọc của bà con làng xóm và trên hết là tinh thần vươn lên.
Chủ động xây dựng cuộc sống mới, không trông chờ ỷ lại của người dân, đã đem đến những mùa xuân trọn vẹn trên vùng quê mới tái định cư.

Chương trình Nông thôn đổi mới của Truyền hình Nhân dân cũng xin được tạm dừng.
Mọi thông tin quý vị quan tâm chương trình xin gửi về theo địa chỉ.
Chương trình Nông thôn đổi mới, Phòng Kinh tế Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Email nongthondoimoi.thng@gmail.com.